Thưa quý vị, chiều tối qua tại xã Ia Lâu, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai đã xảy ra vụ va chạm giữa hai xe máy.
Cú va chạm rất mạnh đã khiến bốn thanh thiếu niên trên hai xe này văng ra đường.
Nhiều người dân đi qua đã tới hỗ trợ các nạn nhân nhưng ba người đã tử vong tại chỗ.
Một người tử vong khi đưa tới cấp cứu tại bệnh viện.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Gia Lai đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn này. Thông tin mới nhất liên quan đến vụ xe Thành Bưởi đâm vào xe ô tô 16 chỗ làm 5 người thiệt mạng vào rạng sáng ngày 30 tháng 9. Cho đến sáng nay.
Khẩu Haloka, địa chỉ tại Hà Nội. Lương Trọng Phúc, chú thành phố Thanh Hóa, là giám đốc công ty cổ phần sản xuất thương mại bao bì Đại Thắng, có địa chỉ tại Hà Nội. Các đối tượng đã đứng ra thành lập các nhà máy sản xuất gia công các loại thực phẩm bảo vệ sức khỏe giả để bán ra thị trường nhằm trục lợi. Mỗi sản phẩm, các đối tượng được hưởng lợi gấp hàng chục lần so với giá trị ban đầu.
Sau khi hàng hóa được sản xuất, chúng xây dựng hệ thống đội ngũ nhân viên thị trường đông đảo.
Tiếp cận các nhà thuốc, phòng khám và một số đại lý thuốc tân dược.
Để bán các sản phẩm hàng giả đến tay người tiêu dùng.
Mặt khác, các đối tượng cũng triệt để lợi dụng các trang thương mại điện tử, các mạng xã hội để bán hàng.
Với hành vi cưỡng đoạt tài sản, Nguyễn Tiến Khoa sinh năm 1990.
Phóng viên của một tạp chí vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông tạm giữ hình sự để làm rõ.
Theo thông tin ban đầu, trong quá trình tác nghiệp trên địa bàn huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Khoa đã nhiều lần gọi điện thoại cho một người đàn ông trú tại huyện Cư Rút và người nhà của người này.
Nói là đang xác minh đơn tố cáo nạn nhân là thương binh giả.
Làm giả hồ sơ để hưởng chế độ ưu đãi đối với nạn nhân chất độc da cam.
Nếu gia đình không muốn đưa việc này lên tạp chí thì phải đưa tiền cho Khoa.
Ngày 20 tháng 10, trong lúc Khoa đang nhận 52 triệu đồng từ người thân của nạn nhân.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ cùng tăng vật.
Khám xét nơi làm việc của Nguyễn Tiến Khoa thu giữ một thẻ hội viên hội nhà báo.
Đơn tố cáo các loại cùng các loại giấy tờ khác có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Thuận ngày hôm qua đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam bị can Nguyễn Văn Nhật, chú huyện Hàm Thuận Bắc về hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Theo hồ sơ vụ việc, Nguyễn Văn Nhật là giáo viên chủ nhiệm lớp 4 trường tiểu học Long Thạnh.
Thuộc xã Hồng Sơn, huyện Hàm Thuận Bắc.
Từ đầu tháng 9 năm 2022 đến cuối tháng 4 năm 2023.
Lợi dụng quan hệ thầy trò và sự ngây thơ của các em học sinh.
Ngay trong lớp học, ông Nhật đã nhiều lần có hành vi dùng tay xâm phạm vùng kín hai nữ học sinh.
sinh năm hai nghìn mười ba
Sau khi gia đình các em biết việc đã đến công an xã trình báo và làm đơn tố cáo.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định.